Một thông tin mà chúng tôi vừa nhận được, thưa quý vị, vào ngày hôm nay mùng 2 tháng 4 năm 2024.
Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết, Bộ Công an xác định cho đến thời điểm hiện nay.
Thì ông Dương Công Minh, Chủ tịch Ngân hàng Sacombank không nằm trong danh sách chú ý xuất nhập cảnh.
Hoặc cấm xuất cảnh. Bộ Công an bác bỏ mọi thông tin sai sự thật nhằm phá hoại, gây ảnh hưởng tiêu cực.
Đến hoạt động bình thường của hệ thống tài chính ngân hàng. Mọi hành vi đưa tin sai sự thật sẽ bị phát hiện.
Xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.